Việc đảm bảo an toàn cho các cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các khu cách ly.
Luôn là vấn đề quan tâm hàng đầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các cấp trong toàn quân.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại quân khu 4.
Địa bàn có đông đồng bào từ các quốc gia có dịch trở về nước.
Và thực hiện thời gian cách ly tập trung trong các khu vực có sự phục vụ của bộ đội với một số lượng lớn.
Không chỉ sử dụng một mà có lúc phải đeo hai lớp khẩu trang.
Những y bác sĩ và cán bộ chiến sĩ đang phục vụ công tác cách ly tại trường quân sự quân khu 4.
Luôn bắt đầu và kết thúc một ngày làm việc với những bộ quần áo bảo hộ.
Được xử lý khử khuẩn, sát khuẩn theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chúng tôi luôn quán triệt nhân viên phục vụ ăn ở sinh hoạt theo đúng quy định phòng dịch.
Bảo đảm giường cách giường 1 mét, hàng ngày luôn thực hiện phun thuốc khử trùng.
Cũng như thăm khám, đo nhiệt độ cho cán bộ nhân viên phục vụ.
Đối với chúng tôi là những người tiếp xúc trực tiếp đối với những người cách ly có nguy cơ lây nhiễm cao. Nên.
Với tình hình đó thì chúng tôi phải là chuẩn bị cho mình một kiến thức về phòng dịch cho mình trước.
Sau khi tiếp xúc thì chúng tôi là có khử khuẩn từ rửa tay cho đến khi là khử khuẩn toàn thân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Quốc phòng, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 luôn chỉ đạo các cấp.
Kiểm tra sát sao việc thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ tại các khu cách ly tập trung.
Tất cả nguồn vật tư y tế, lương thực thực phẩm đều được kiểm tra chất lượng nguồn gốc trước khi đưa vào sử dụng.
Trong cái điều kiện này thì ngoài tiêu chuẩn chế độ nhà nước thì chúng tôi chỉ có yêu cầu là tăng cường về cái bảo hộ.
Tức là các cái trang thiết bị y tế đấy để bảo hộ cho một là công dân, mà hai nữa nhất là cho cái đội ngũ.
Với sự tuân thủ nghiêm ngặt các quy định và có những việc làm cụ thể để bảo đảm an toàn.
Nên cho dù trong điều kiện chống dịch liên tục dài ngày, đội ngũ y bác sĩ, cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ trong các khu cách ly của quân khu.
Luôn có những cách làm hiệu quả, bảo đảm an toàn, có sức khỏe tốt, tận tâm tận tình phục vụ nhân dân.